Căn cứ vào nguồn vốn được cấp hàng năm, hai huyện Ba Bể và Pác Nặm đã lựa chọn xây dựng những công trình thiết yếu như giao thông, thủy lợi, trường học, trạm y tế, công trình cung cấp điện, nước sạch, sinh hoạt để tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, cải thiện đời sống nhân dân, trong đó chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số. 7 năm qua, chương trình 30A đã đầu tư hơn 400 tỷ đồng, hai huyện Ba Bể và Pác Nặm đã xây dựng được hơn 50 trường học, 80 công trình thủy lợi, 18 trạm y tế xã, 40 tuyến đường liên xã liên thôn, từ đó góp phần cải thiện kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội. Các xã đều có đường ô tô đến trung tâm, có điện lưới quốc gia, trường học được xây dựng khang trang, tất cả các trạm y tế xã ở huyện Pác Nặm đều đạt chuẩn quốc gia. Qua đó góp phần thúc

Vấn đề đặt ra ở đây là các cấp chính quyền cần phải tiếp tục có biện pháp tháo gỡ vướng mắc, sớm đưa trạm bơm vào vận hành nhằm khắc phục ngay tình trạng trạm bơm chờ điện gây lãng phí nguồn vốn đầu tư của nhà nước và ảnh hưởng đến sản xuất của nhân dân. Tiếp theo chương trình, Cần Thơ đẩy mạnh.
Phát triển giao thông đường bộ. Phát hiện các di tích di vật văn hóa tiền Sa Huỳnh tại Bình Thuận.
Đồng thời, thành phố cũng đã tập trung cho công tác phát triển kết cấu hệ thống hạ tầng giao thông nhằm đóng vai trò kết nối giao thông vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ có 6 tuyến quốc lộ đi qua dài hơn 125 km.
Do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Trên các tuyến quốc lộ này, nhiều dự án cải tạo xây mới đang được đẩy mạnh tiến độ như nâng cấp cải tạo quốc lộ 91B theo hình thức BOT.
Cầu Vàm Cống đã thi công đạt 52% khối lượng, dự kiến hoàn thành vào năm 2025.
Và tuyến Lộ Tẻ, Rạch Sỏi đã khởi công từ tháng 1 năm 2016 và dự kiến hoàn thành vào năm 2020.
Để phát triển vùng đồng bằng sông Cửu Long và đóng một cái vai trò đầu mối thì rõ.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.